Của bà Đặng Thị Kim Oanh là Chủ tịch Hội đồng Quản trị Tập đoàn Địa ốc Kim Oanh. 29 thửa đất được tách ra từ thửa đất 452 ở quận Bình Tân của anh Nguyễn Văn Trung, 4 thửa đất ở thành phố Thủ Đức của ông Lâm Sơn Hoàng và 2 thửa đất ở quận Bình Tân của anh Nguyễn Huy Đông. Tổng giá trị tài sản theo giám định của cơ quan tố tụng là 1.040 tỷ đồng.